Vì vậy nền nhiệt đêm ở khu vực vùng núi chỉ từ 17 đến 19 độ, còn ở các tỉnh vùng đồng bằng.
Nhiệt độ trong khoảng 21 hai mươi ba độ, trời rét nhẹ ở vùng núi và xe lạnh ở vùng đồng bằng.
Sang đến ngày mai, cả miền Bắc tiếp tục duy trì tiết trời tạnh ráo, có nắng nhẹ về chiều.
Và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 27 hai 29 độ, thời tiết mát mẻ dễ chịu.
Dự báo kiểu thời tiết này sẽ còn kéo dài liên tục ở Bắc Bộ trong những ngày tới.
Với các tỉnh miền Trung, tương tác của không khí lạnh.
Với sườn đón gió của dãy Trường Sơn tiếp tục duy trì.
Vì thế mà trong đêm nay và cả ngày mai, suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ phía nam của Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Nam còn có mưa trên diện rộng.
Nhưng cường độ mưa không lớn và lượng mưa phổ biến dưới 15 mm.
Do có mưa cộng thêm với tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ trong đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giảm xuống còn
Đến 21 độ, trời se se lạnh.
Ngày mai nền nhiệt ở khu vực này cũng không cao, phổ biến mức nhiệt từ 26 đến 27 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút trong khoảng 27 đến 29 độ.
Ngưỡng 29 ba 31 độ cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Và 30 ba mươi hai độ cho khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Trái ngược với mưa nhiều, nhiệt thấp ở miền Trung.
Thì khu vực phía nam của các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay vẫn ít mưa.
Ngày mai trời có nắng từ sớm và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Vẫn giữ ở mức cao trong khoảng 30 ba mươi hai độ và trong khoảng từ 33 đến 34 độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển, ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trong ngày và đêm hôm nay.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, phần phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động mạnh.
Với khu vực huyện đảo Trường.
Sa trời không mưa, nắng giáo, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng.
Tuy nhiên, tàu thuyền cũng cần lưu ý tới cơn bão Yutu ở ngoài khơi Philippines.
Đang di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Khả năng từ chiều và tối mai hoàn lưu phía Tây khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Sẽ gây gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến khoảng sáng ngày 30 tháng 10, nó sẽ vượt qua đảo Luzon của Philippines.
Và đi vào Biển Đông nước ta.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động ở Biển Đông cần hết sức lưu ý tới diễn biến của siêu bão này.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.